An ninh tại Thổ Nhĩ Kỳ hiện đang được thắt chặt sau vụ đánh bom tự sát ngay trước tòa nhà Bộ Nội vụ ở thủ đô Ankara.
Sau vụ việc, cảnh sát chống khủng bố Thổ Nhĩ Kỳ đã bắt giữ 20 người được cho là có liên quan đến phiến quân người Kurd.
Cảnh sát Thổ Nhĩ Kỳ đã thực hiện hơn 20 cuộc đột kích ở các thành phố Istanbul và Kırklareli.
Những người bị bắt nghi ngờ nhận viện trợ và cung cấp nơi trú ẩn cho các thành viên của Đảng Công nhân Người Quốc PKK ngoài vòng pháp luật.
Vụ bắt giữ diễn ra một ngày sau khi hai kẻ đánh bom tự sát tấn công vào trụ sở Bộ Nội vụ Thổ Nhĩ Kỳ.
Tại một khu vực sầm uất ở thủ đô, nơi có nhiều tòa nhà chính phủ và doanh nghiệp.
Đảng Công nhân Người Quốc PKK đã nhận trách nhiệm về vụ tấn công.
Để đáp trả, các lực lượng vũ trang Thổ Nhĩ Kỳ đã không kích nhằm vào 20 mục tiêu của PKK ở miền Bắc Iraq, nơi nhóm này đóng quân.
Cựu Tổng thống Mỹ Donald Trump hôm qua đã có mặt tại tòa án quận Manhattan, bang New York.
Để tham gia phiên xét xử với cáo buộc.
Khai khống tài sản và thu lợi bất chính hàng trăm triệu đô la Mỹ từ các khoản vay, hợp đồng bảo hiểm có lợi hơn.
Vụ kiện do Tổng trưởng lý bang New York, bà Letitia James đưa ra hồi tháng 9 năm ngoái.
Cáo buộc ông Trump và các con cùng tổ chức Trump Organization đã thổi phồng giá trị tài sản thêm.

Theo cáo trạng.
Ông Trump đã đưa ra các báo cáo tài chính sai lệch cho các chủ ngân hàng và công ty bảo hiểm.
Đồng thời phóng đại giá trị bất động sản chỉ có giá trị vài trăm triệu đô la Mỹ lên hơn 2,23 tỷ đô la Mỹ.
Và đây là hành vi gian lận theo luật của bang New York.
Nếu kết luận có tội, ông Trump và các con có thể bị phạt 250 triệu đô la Mỹ.
Và bị cấm vĩnh viễn hoạt động kinh doanh tại New York.
Bị cấm kinh doanh bất động sản tại thị trường này 5 năm.
Như thường lệ, ông Trump đã phủ nhận mọi cáo buộc.
Cho rằng cơ quan tư pháp bang New York có hành động can thiệp bầu cử.
Và coi mình là nạn nhân hành vi mang mục đích chính trị.
Nhằm bôi nhọ uy tín của ông trước bầu cử.
Ngoài vụ kiện dân sự ở New York.
Ông Trump đang đối mặt bốn phiên tòa hình sự.
Vì những hành động trước, trong và sau nhiệm kỳ tổng thống của ông.
Truyền hình nhà nước Algeria đưa tin chính quyền quân sự Niger.
Đã chấp nhận lời đề nghị hòa giải của Algeria.
Giúp giải quyết cuộc khủng hoảng chính trị hiện nay tại quốc gia châu Phi.
Trước đó, Algeria cuối tháng 8 vừa qua đã công bố.
Sáng kiến xử lý khủng hoảng.
Với trọng tâm là giai đoạn chuyển tiếp kéo dài 6 tháng tại Niger.
Bộ Ngoại giao Algeria cho biết.
Nước này đã nhận được thông báo chính thức của Niger.
Về chấp nhận sáng kiến của Tổng thống Algeria.
nhằm thúc đẩy giải pháp chính trị cho cuộc khủng hoảng ở Niger.
Tổng thống Algeria đã giao nhiệm vụ cho ngoại trưởng nước này.
Đến Niamey trong thời gian sớm nhất.
Để tiến hành các cuộc thảo luận với tất cả các bên liên quan.
Tuyên bố cũng nhấn mạnh việc chính quyền quân sự Niger.
Chấp nhận sáng kiến của Algeria.
Đem lại triển vọng về giải pháp chính trị.
Cho cuộc khủng hoảng tại Niger.
Cuộc hòa giải sẽ mở đường hướng tới giải pháp hòa bình.
Cho cuộc khủng hoảng tại nước này.
Cũng như đem lại lợi ích cho toàn khu vực.
Cuối tháng 7 vừa qua.
Một nhóm sĩ quan thuộc lực lượng cận vệ của Tổng thống Niger.
Đã tiến hành đảo chính, lật đổ Tổng thống Mohamed Bazoum.
Sau cuộc đảo chính.
Cộng đồng kinh tế các quốc gia Tây Phi.
Đã áp đặt trừng phạt Niger.
Và để ngỏ khả năng can thiệp quân sự.
Nhằm khôi phục quyền lực cho Tổng thống Bazoum.
Tuy nhiên, Algeria không ủng hộ.
Can thiệp quân sự nào của nước ngoài vào Niger.
Ngoại trưởng Algeria đề xuất.
Giai đoạn chuyển tiếp kéo dài 6 tháng ở Niger.
Do một nhân vật dân sự đứng đầu.
Bộ trưởng Tài chính Anh Jeremy Hunt xác nhận.
Mức lương tối thiểu toàn quốc.
Sẽ tăng lên ít nhất 11 bảng Anh.
Tương đương 13,42 đô la Mỹ một giờ kể từ tháng 4 tới.
Bước đi này sẽ mang lại lợi ích.
Cho 2 triệu người lao động đang hưởng lương thấp nhất.
Bên cạnh đó, ông Hunt cũng công bố.
Giới hạn tuyển dụng để hạn chế quy mô công chức.
Ông nhấn mạnh giới hạn này được áp dụng.
Đến tháng 4 năm 2025 sẽ đảm bảo.
Quy mô tổng thể của nhân sự chính phủ không tăng thêm.
Tại Anh, mức lương tối thiểu quốc gia.
Được chính thức thiết lập kể từ năm 2016.
Là mức lương thấp nhất mà người lao động.
Từ 23 tuổi trở lên có thể được trả theo giờ.
Theo luật và hiện là 10,42 bảng Anh một giờ.
Lao động ít tuổi hơn sẽ nhận mức lương thấp hơn.
Chính phủ Anh đã đặt mục tiêu.
Mức lương tối thiểu trên toàn quốc.
Đạt khoảng 65% mức lương trung bình mỗi giờ.
Vào tháng 10 năm sau.
Tháng 9 vừa qua, Nga đã xuất khẩu.
Khối lượng ngũ cốc kỷ lục trong 6 năm qua.
Bao gồm cả lúa mì.
Nhưng Nga cũng đang chịu sự cạnh tranh gay gắt.
Trong lĩnh vực này.
Trong tháng 9, Nga đã xuất khẩu gần 7 triệu tấn ngũ cốc.
Các loại cao hơn 500.000 tấn.
So với con số kỷ lục của niên vụ nông nghiệp tháng.

Đây là kỷ lục tháng 9 trong 6 năm qua.
Tuy nhiên, Nga đang phải chịu sự cạnh tranh gay gắt.
Với các nước trong Liên minh châu Âu.
Ukraine và thậm chí cả Argentina.
Khi nước này dự kiến sẽ tăng gấp đôi.
Lượng ngũ cốc xuất khẩu trong thời gian tới.
Ai Cập trở thành quốc gia dẫn đầu.
Về mua lúa mì của Nga với hơn 780.000 tấn.
Tiếp theo là Thổ Nhĩ Kỳ.
Lượng ngũ cốc xuất khẩu của Nga.
Sang các nước Mỹ Latin cũng tăng rõ rệt.
Trong tháng 9, chủ yếu là xăng.
Bản tin tiếp tục với những thông tin quốc tế.
Đáng chú ý khác.
Các chuyên gia Tổ chức Y tế Thế giới.
WHO khuyến nghị nên cấp phép sử dụng.
Một loại vaccine thứ hai phòng sốt rét.
Nhằm giảm số ca mắc căn bệnh nguy hiểm.
Do mũi truyền này. Khuyến nghị này được đưa ra.
Gần 2 năm sau khi WHO kêu gọi.
Sử dụng loại vaccine phòng sốt rét đầu tiên.
Của thế giới là RTSS.
Phát biểu tại cuộc họp báo.
Tại Geneva, Thụy Sĩ. Tổng Giám đốc.
WHO Tedros Adhanom thông báo.
WHO khuyến nghị sử dụng.
Loại vaccine thứ hai có tên gọi là.
R-21 Matrix M để ngăn chặn.
Nguy cơ trẻ em mắc bệnh sốt rét.
Theo kế hoạch, vaccine R21 Matrix M.
Sẽ được triển khai tại một số nước.
Châu Phi vào đầu năm 2024.
Và tại các nước khác vào giữa.
Năm 2024. Mỗi liều vaccine.
Sẽ có giá từ 2 đến 4 đô la Mỹ.
Ông Tedros cho biết.
WHO đang xem xét.
Sơ tuyển vaccine này và sẽ.
Cho phép Liên minh toàn cầu về vaccine.
Và tiêm chủng GAVI.
Và Quỹ Nhi đồng Liên Hợp Quốc.
Mua vaccine từ các nhà sản xuất. Vaccine R21 Matrix M.
Do Đại học Oxford Anh.
Bào chế và Viện Serum Ấn Độ.
Sản xuất đại trà.
Vaccine này được cấp phép sử dụng.
Tại các nước Burkina Faso, Ghana.
Bên cạnh đó, Tổng giám đốc WHO.
Cũng cho biết cơ quan này khuyến cáo.
Sử dụng vaccine phòng sốt xuất huyết.
Của các hãng dược phẩm Takeda Pharmaceutical.
Có tên gọi là Kenga cho trẻ em.
Từ 6 đến 16 tuổi sống ở những khu vực.
Có bệnh nhiễm trùng là một vấn đề.
Sức khỏe cộng đồng nghiêm trọng.
mùa một tháng mười là ngày đầu tháng mười
Nóng nhất tại Tây Ban Nha kể từ khi bắt đầu.
Ghi chép các số liệu. Gần 40% số trạm.
Quan trắc thời tiết ghi nhận nền nhiệt cao.
Tối đa trên 32 độ C.
Hiện tượng này xảy ra sau khi người dân Tây Ban Nha.
Vừa trải qua tháng 9 mát mẻ và nhiều mưa.
Theo cơ quan khí tượng Tây Ban Nha.
Phần lớn bán đảo Iberia.
Nhiệt độ trong ngày 1 tháng 10 cao hơn từ 7 đến 14 độ C.
So với mức trung bình thời gian này của năm.
Cũng trong ngày này.
một trăm linh khu vực của tây ban nha có nền nhiệt
Tăng lên mức cao nhất từ trước tới nay.
Trong đó hai thành phố Badajoz và Montoro.
Ở khu vực Trung Nam Tây Ban Nha.
Ghi nhận nhiệt độ lần lượt là
và 38,2 độ C.
Mức nhiệt cao nhất trong số các khu vực đất liền.
Của nước này. Trạm quan trắc thời tiết.
Tại công viên Retiro ở thủ đô Madrid.
Cũng ghi nhận nhiệt độ bằng mức nhiệt độ.
Cao kỷ lục 30 độ C.
Năm 1930. Các chuyên gia thời tiết.
Nhận định hậu quả của biến đổi khí hậu.
Đã biểu hiện rõ rệt trong thực tế.
Khi các đợt nắng nóng gia tăng về tần suất.